91 về đầu tư vốn nhà nước vào doanh nghiệp và quản lý sử dụng vốn tài sản tại doanh nghiệp. Trách nhiệm của đồng chí Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tất Thành Cang. Chấp thuận chủ trương chuyển nhượng đất đã đền bù của công ty Tân Thuận và chấp thuận chuyển nhượng cho công ty cổ phần Quốc Cường Gia Lai là không đúng thẩm quyền và chưa đúng quy định của pháp luật.
Không báo cáo thường trực Thành ủy và Ban Thường vụ Thành ủy trước khi quyết định, thiếu kiểm tra việc thực hiện các kết luận chỉ đạo của mình.
Việc chuyển nhượng theo hợp đồng 203 HDKT 2017 có nguy cơ gây thất thoát lớn cho Đảng bộ thành phố.
Ban Thường vụ Thành ủy yêu cầu đồng chí Phó Bí thư Thường trực Thành ủy.
Tất Thành Cang kiểm điểm trách nhiệm trong vụ việc chuyển nhượng đất đã đền bù của công ty Tân Thuận và báo cáo cấp thẩm quyền xem xét. Sau đây xin được chuyển sang một số nội dung đáng chú ý khác.
Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên ngày 7 tháng 5 xác nhận đã có kết quả kiểm điểm các tập thể cá nhân liên quan đến việc chuyển mục đích sử dụng rừng.
Đất rừng không đúng quy định và trình tự thủ tục để triển khai các dự án.
Theo đó có 19 tập thể bị kiểm điểm rút kinh nghiệm với 57 cá nhân liên quan, trong đó 7 cá nhân phải nhận hình thức kỷ luật khiển trách.
Còn lại là kiểm điểm rút kinh nghiệm, tập thể lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên các thời kỳ có liên quan cũng đã kiểm điểm rút kinh nghiệm sâu sắc.
Đây là kết quả kiểm điểm trách nhiệm, hình thức xử lý kỷ luật các tập thể cá nhân trong quản lý đầu tư xây dựng đối với một số dự án liên quan đến việc chuyển mục đích sử dụng rừng và đất rừng trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Việc kiểm điểm xử lý kỷ luật theo chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Trước đó, truyền hình Nhân dân có nhiều tin bài phản ánh đến hàng loạt dự án liên quan đến rừng, đất rừng xảy ra tại tỉnh Phú Yên.
Trước đó ngày 19 tháng 4 năm 2018, báo Dân Việt có phản ánh.
Từng được kỳ vọng là tuyến động lực trọng điểm Bắc Bộ.
Hàng núi cấu kiện sắt thép, đường ray tà vẹt chất đống giữa mênh mông cỏ dại.
Dự án tiếp tục ngốn thêm chi phí đáng kể chỉ để trông coi những cấu kiện bê tông thép.
Về phản ánh trên, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam khẩn trương thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Đã được mua sắm bị thất thoát hoặc hư hỏng như phản ánh của báo chí.
Lãnh đạo Tổng cục Thuế đề nghị Cục Thuế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương phân tích rủi ro, lập kế hoạch thanh tra.
Với các đơn vị bán hàng theo phương thức đa cấp.
Với hoạt động đa cấp, lãnh đạo ngành thuế nhận định đây là vấn đề phức tạp và được dư luận báo chí quan tâm.
Nhiều doanh nghiệp đã bị cơ quan quản lý nhà nước kiểm tra xử phạt và thu hồi giấy phép kinh doanh.
Đại diện ngành thuế khẳng định trong quá trình quản lý, cơ quan này đã thường xuyên thanh kiểm tra và xử lý các đơn vị kinh doanh đa cấp.
Tuy nhiên, trong văn bản gửi tới các cục thuế, lãnh đạo Tổng cục Thuế đề nghị các đơn vị căn cứ vào cơ sở dữ liệu.
Thu thập từ các cơ quan chức năng về các đơn vị bán hàng đa cấp, tiến hành phân tích và lập kế hoạch thanh kiểm tra.
Lãnh đạo ngành thuế cũng yêu cầu các cục thuế công khai thông tin về kết quả thanh tra kiểm tra thuế kịp thời.
Khách quan với các doanh nghiệp kinh doanh đa cấp toàn quốc.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa có ý kiến chỉ đạo về việc triển khai các dự án tuyến tránh đô thị trên tuyến đường Hồ Chí Minh.
Cụ thể, Phó Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải hoàn thiện các thủ tục đầu tư và tổ chức triển khai các dự án tuyến tránh đô thị.
Trên tuyến đường Hồ Chí Minh, bảo đảm phù hợp với quy hoạch phát triển giao thông đường bộ.
Các quy hoạch của địa phương và nguồn vốn đã được bố trí, đồng thời rà soát quy hoạch chi tiết đường Hồ Chí Minh.
Để cập nhật điều chỉnh theo đúng quy định.
Về việc bàn giao đoạn tuyến đường Hồ Chí Minh trong nội đô cho địa phương quản lý khai thác.
Phó Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải thống nhất với Ủy ban nhân dân các địa phương liên quan để thực hiện theo quy định.
Chiều ngày.
Ngày 7 tháng 5 tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam phối hợp với Trung ương Hội Thầy Thuốc Trẻ Việt Nam.
Tổ chức họp báo giới thiệu chương trình Ngày hội Thầy thuốc trẻ làm theo lời Bác.
Tình nguyện vì sức khỏe cộng đồng năm 2018, nhân kỷ niệm 128 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chương trình được tổ chức đến nay là 9 năm liên tiếp.
Ngày hội năm 2018 có chủ đề Thầy thuốc trẻ tình nguyện vì sức khỏe cộng đồng.
Được tổ chức tại 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Diễn ra từ ngày 12 đến ngày 19 tháng 5, dự kiến thu hút sự tham gia của 6.000 thầy thuốc trẻ.
Với mục tiêu khám bệnh và cấp phát thuốc miễn phí cho 100.000 người, mổ mắt miễn phí cho 500 người cao tuổi.
Vận động hiến máu tình nguyện, khám sàng lọc khoảng 1.200 trường hợp cho chương trình tặng chân tay giả cho người khuyết tật.
Tổ chức khám sàng lọc và tư vấn về phòng chống các bệnh không lây nhiễm như ung thư, tim mạch, tiểu đường.
Ngoài ra, trong chương trình năm nay, nhiều tỉnh cũng triển khai các điểm tư vấn đăng ký hiến.
Ngay tại các điểm hiến máu tình nguyện để ủng hộ phong trào hiến tạng cứu người.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ trong vài tháng qua, hàng loạt cư dân tại rất nhiều khu chung cư ở Hà Nội.
Liên tiếp treo băng rôn biểu ngữ, khẩu hiệu phản đối những sai phạm của các chủ đầu tư.
Điều này khiến chúng ta không khỏi đặt ra câu hỏi, liệu còn bao nhiêu trung cư nữa tồn tại những bất cập sai phạm?
Sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Từ trung cư Capital Garden Trường Trinh đến trung cư BMM khu đô thị Sa La.
Và rất nhiều khu trung cư khác trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Những băng rôn khẩu hiệu, biểu ngữ được treo khắp trong và ngoài các tòa nhà.
Gần đây nhất, trong sáng ngày 7 tháng 5, cư dân tại khu trung cư Star City.
Đường Lê Văn Lương, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội lại tiếp tục tiến hành treo băng rôn biểu ngữ.
Yêu cầu chủ đầu tư khắc phục sửa chữa những sai phạm.
Từ lúc tòa nhà có người vào sử dụng đến giờ là cái diện tích này nó khoảng 440 m2 là chủ đầu tư chiếm dụng.
Và bây giờ là xây quây hết, không còn bãi đỗ xe tạm hay là không còn đường nội bộ.
Mà cái này là đã cho quán bia dùng từ rất lâu rồi.
Được biết, phần lớn các nội dung tranh chấp chủ yếu liên quan đến các vấn đề như không đảm bảo an toàn phòng cháy.
Chữa cháy, chủ đầu tư không bàn giao lại quỹ bảo trì cho ban quản trị tòa nhà.
Xây dựng thêm nhiều hạng mục không đúng với thiết kế ban đầu và chiếm dụng diện tích chung của cư dân.
Như bãi gửi xe, phòng sinh hoạt cộng đồng, sân chơi.
Việc treo băng rôn biểu ngữ phản đối kêu cứu có lẽ là biện pháp bất đắc dĩ của người dân.
Khi mà nhiều chủ đầu tư vô trách nhiệm lẩn tránh, không giải quyết các kiến nghị của cư dân phản ánh.
Về những bất cập của căn hộ và tòa nhà.
Chủ đầu tư thì không có lời hứa gì cả, nhưng mà chỉ đạo quyết liệt của đoàn kiểm tra rằng tới ngày 30 tháng 5.
Thì các anh phải có cái phân định rõ diện tích chung riêng.
Có nghĩa rằng là cái hồ sơ hoàn công của các anh là được chấp nhận.
Tức là khi các anh được chấp nhận cái hồ sơ đó thì trên cái cơ sở hồ sơ thiết kế hoàn công đó.
Thì ông phải phân định cái diện tích chung riêng và bàn giao ngay cho ban quản trị và cư dân.
Còn lại cái việc mà thủ tục hành chính thì có thể nó sẽ mất thời gian dài hơn nữa.
Thì cái đấy là cái mà chúng tôi cũng không tin tưởng lắm rằng đến cái ngày đó là nó có thể.
Thể đạt được cái gì nhiều.
Người dân ở đây thấy rằng là chủ đầu tư họ bất chấp pháp luật và họ không tuân thủ theo pháp luật.
Tức là ví dụ như là quy định về sau bao nhiêu khi giao nhà thì phải làm sổ đỏ cho người dân.
Và đồng thời là hoàn trả lại phí bảo trì.
Nhưng đến thời điểm này họ vẫn ở trong cái thái độ là bất hợp tác và còn thách thức.
Tức là đôi khi người dân ở đây còn nhận được những câu nói của thành viên của công ty cũng như là ban quản lý.
Ở đây rằng là thế sao?
Cư ở đây bảo là đấu tranh vẫn chưa thấy gì à.
Được biết, ngày càng nhiều cư dân tại các khu trung cư treo băng rôn biểu ngữ phản đối chủ đầu tư.
Còn các chủ đầu tư thì vẫn không hề có những động thái, tín hiệu tích cực nào trong việc khắc phục.
Sửa chữa căn hộ tòa nhà.
Liệu rằng sẽ còn bao nhiêu trung cư nữa tồn tại những bất cập và người dân sẽ còn tiếp tục kêu cứu đến bao giờ?
Chủ đầu tư trung cư nhiều lần vi phạm an toàn phòng cháy chữa cháy, thiết bị xuống cấp gây bất an.
Cho cư dân nhiều năm nay là tình trạng chung của rất nhiều chung cư cao cấp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa được đoàn kiểm tra liên ngành của Bộ Công an, Bộ Xây dựng phối hợp với Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát hiện ra trong một buổi kiểm tra ngày 7 tháng 5.
Thực tế này một lần nữa báo động cho công tác đảm bảo an toàn phòng chống cháy nổ ở trung cư, nhà cao tầng.
Cần phải có biện pháp xử lý và mạnh tay hơn nữa để chấn chỉnh hoạt động của chủ đầu tư.
Đáng báo động, qua khảo sát thực tế.
Đoàn kiểm tra liên ngành phát hiện tình trạng vi phạm an toàn phòng cháy chữa cháy xảy ra khá phổ biến.
Tại rất nhiều trung cư cao cấp trong nhiều năm qua.
Để chấn chỉnh, đoàn kiểm tra liên ngành sẽ tiếp tục tăng cường rà soát.
Xử lý nghiêm các sai phạm về phòng cháy chữa cháy, công khai tên những trung cư không đảm bảo an toàn.
Cũng như tăng quyền giám sát an toàn phòng cháy chữa cháy cho người dân tại nơi sinh sống.
Tuy nhiên, cái khó nhất hiện nay là chủ đầu tư và người dân không tìm được tiếng nói chung.
Trong việc thành lập ban quản trị để tiếp nhận ý kiến của người dân.
Dẫn đến khó khăn cho công tác bảo dưỡng trang thiết bị, hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Cũng như tập huấn kỹ năng thoát hiểm cho cư dân.
Do đó, đoàn kiểm tra cho rằng cần sớm thành lập được ban quản trị trung cư.
Từ đó nâng cao được quyền và trách nhiệm của cư dân trong việc góp phần bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản cho chính mình.
Trong phần tin tiếp theo, Hải Phòng đưa cảng nước sâu Nam Đình Vũ vào khai thác.
Nghệ An tiếp tục di rời 35 hộ dân Đan Lai ra khỏi vùng lõi vườn quốc gia Pù Mát.
Sáng ngày 7 tháng 5 tại Hải Phòng, tập đoàn GMADIP cùng tập đoàn Sao Đỏ đã chính thức đưa cảng nước sâu Nam Đình Vũ vào khai thác.
Đây là cảng lớn nhất khu vực Đình Vũ, Hải Phòng, có khả năng tiếp nhận.
Tàu trọng tải đến 40.000 tấn.
Cảng nước sâu Nam Đình Vũ có tổng diện tích 65 ha, gồm 7 cầu cảng, tổng chiều dài cầu tàu là 1,5 km và tổng mức đầu tư 6.000 tỷ đồng.
Cảng Nam Đình Vũ thuộc quy hoạch phát triển cảng của chính phủ và có vị trí đắc địa.
Thuộc khu phi thuế quan và khu công nghiệp Nam Đình Vũ, nằm ngay tại cửa ngõ thông ra biển, gần nhất so với các cảng khác tại khu vực.
Sự ra đời của cảng Nam Đình Vũ sẽ cung cấp thêm cho các hãng tàu và khách hàng một điểm đến đáng tin cậy trên bản đồ hàng hải Việt Nam.
Góp phần tích cực thúc đẩy việc kết nối giao thương hàng hóa với thế giới của không chỉ riêng thành phố cảng Hải Phòng.
Mà còn của cả vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ.
Giá đường hạ, giá mía xuống thấp, nhiều nông dân ở các huyện miền núi của tỉnh Phú Yên đang phá bỏ để trồng sắn.
Việc ồ ạt chuyển đổi cây trồng không theo quy hoạch, khuyến cáo của các ngành chức năng và chính quyền địa phương.
Như hiện nay, nguy cơ dẫn đến nhiều hệ lụy.
Không được tuyển sinh trước thời hạn quy định. Thời gian tổ chức tuyển sinh ngắn, chỉ từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 7. Như.
hiện nhiều diện tích trồng mía của nông dân ở các huyện miền núi sông hinh sơn hòa đồng xuân tỉnh phú yên đã được chuyển sang trồng sắn vì được giá
không được tuyển sinh trước thời hạn quy định thời gian tổ chức tuyển sinh ngắn chỉ từ ngày mùng ba đến ngày mùng ba tháng bảy

Tổng thư ký Tổ chức Giải phóng Palestine PLO Saeb Erekat đã kêu gọi cộng đồng quốc tế tẩy chay lễ khai trương Đại sứ quán Mỹ tại Jerusalem. Dù thỏa thuận hạt nhân Iran không hoàn hảo, nhưng sẽ không có một sự thay thế tốt hơn cho thỏa thuận này.
Đây là tuyên bố của Ngoại trưởng Anh Boris Johnson ngay trước thềm các cuộc gặp với giới chức cấp cao Mỹ.
Trong bài bình luận đăng tải trên tờ Thời báo New York ngày 7 tháng.
Năm, Ngoại trưởng Boris Johnson khẳng định sẽ là một sai lầm nếu từ bỏ thỏa thuận hạt nhân Iran.
Ông không thấy lợi ích nào từ việc rút khỏi một thỏa thuận nhằm kiềm chế tham vọng hạt nhân của Iran.
Và sẽ chỉ có Tehran mới được hưởng lợi khi rời khỏi thỏa thuận.
Ngoại trưởng Anh cũng cho biết London đang phối hợp với chính quyền của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Và các nước Đức, Pháp để cứu vãn thỏa thuận này.
Mới đây, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cũng đã cảnh báo về nguy cơ xảy ra chiến tranh.
Nếu Tổng thống Mỹ Donald Trump rút khỏi thỏa thuận hạt nhân mà Iran ký với nhóm P5.
Quyết định cuối cùng sẽ được ông Donald Trump công bố vào ngày 12 tháng 5 tới.
Ứng cử viên được đề cử cho vị trí giám đốc cơ quan.
Tình báo Mỹ CIA, bà Gina Haspel đã đề nghị rút lui do lo ngại vai trò của bà.
Trong chương trình thẩm vấn nghi can khủng bố có sử dụng các biện pháp tra tấn.
Có thể gây tổn hại đến danh tiếng của bà cũng như của CIA.
Bà Haspel đã được mời tới Nhà Trắng để làm việc về vai trò của bà.
Trong chương trình tra tấn của CIA đối với các nghi phạm khủng bố liên quan đến vụ tấn công 11 tháng 9.
Tuy nhiên, trước đề nghị tham gia cuộc điều trần.
Tại Thượng viện Mỹ trong ngày 9 tháng 5, bà Haspel đã xin được rút lui.
Do lo ngại những ảnh hưởng tới CIA về vai trò của mình trong quá khứ.
Nhiều thành viên của Đảng Dân Chủ đã chỉ trích mạnh mẽ đề cử của Tổng thống Donald Trump.
Cho vị trí người đứng đầu CIA.
Hiện bà Haspel vẫn đang đảm nhận cương vị lãnh đạo tạm thời ở CIA.
Sau khi ông Mike Pompeo chuyển sang giữ chức Ngoại trưởng Mỹ.
Bà Haspel cũng là nữ ứng cử viên được đề cử cho vị trí giám đốc CIA sau hàng chục năm.
Một ngọn núi lửa 60.000 năm tuổi đã bất ngờ xuất hiện sau nhiều năm ẩn mình dưới lòng đất.
Ở một trang trại chăn nuôi bò sữa trên đảo Bắc, một trong hai đảo chính của New Zealand.
Sự kiện này đang đặc biệt thu hút sự chú ý của nhiều nhà nghiên cứu về núi lửa.
Phát hiện về ngọn núi lửa này bắt nguồn từ hiện tượng đất rạn nứt.
Và tạo thành hố sâu tới 20 mét trên chiều dài tới 200 mét.
Xảy ra sau trận mưa lớn hồi tuần trước tại thị trấn Rotorua.
Theo các chuyên gia.
Trận mưa này đã cuốn trôi các lớp đá vôi bên trên. Căn cứ lớp trầm tích dưới đáy hố đất này.
Các nhà khoa học xác định đây từng là một miệng núi lửa 60.000 năm tuổi.
Ông chủ nông trại Colin Chimen cho biết trang trại của ông thường xuyên xuất hiện các hố đất sụt.
Tuy nhiên, đây là hố đất lớn nhất được phát hiện từ trước tới nay. Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự ngày hôm nay.